Mình trong việc giữ gìn và bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc. Thưa quý vị và các bạn, nhằm nâng cao chất lượng giá trị hàng hóa, tỉnh Tuyên Quang đã và đang chú trọng xây dựng thương hiệu nhãn hiệu hàng hóa. Nhờ vậy, đến nay toàn tỉnh Tuyên Quang đã có 25 sản phẩm được Cục Sở hữu trí tuệ cấp chứng nhận bảo hộ nhãn hiệu hàng hóa. Để giúp các sản phẩm nông nghiệp của tỉnh Tuyên Quang đến với thị trường trong và ngoài nước, các ngành chức năng, các địa phương trong tỉnh Tuyên Quang đã hỗ trợ các đơn vị sản xuất thực hiện đăng ký bảo hộ nhãn hiệu sản phẩm và tăng cường.
nhờ vậy đến nay toàn tỉnh tuyên quang đã có hai mươi năm sản phẩm được cục sở hữu trí tuệ cấp chứng nhận bảo hộ nhãn hiệu hàng hóa
Hiện lọt vào top 150 trái cây nổi tiếng, giá trị nhất Việt Nam năm 2015.
Do Tổ chức Kỷ lục Việt Nam bầu chọn, cam sành Hàm Yên đang là cây trồng làm giàu bền vững của đồng bào và các dân tộc vùng cao ở huyện Hàm Tại vườn, cao gấp gần 3 lần so với trước đây.
Theo lộ trình số hóa truyền hình được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt, ngày 31 tháng 12 năm 2016 tới đây sẽ hoàn thành giai đoạn 2 của lộ trình số hóa.
Bắc Ninh là một trong số 26 tỉnh thành trong giai đoạn 2 của đề án.
Phát sóng truyền hình analog chuyển sang truyền hình số mặt đất.
Công tác triển khai đề án số hóa truyền hình tại tỉnh Bắc Ninh được tiến hành ra sao?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau đây của truyền hình nhân dân.
Là một trong 26 tỉnh thành phố thuộc nhóm 2 thực hiện kế hoạch số hóa truyền dẫn, phát sóng truyền hình mặt đất và ngừng phát sóng truyền hình mặt đất công nghệ tương tự trước ngày 31 tháng 12 năm 2016.
Tỉnh Bắc Ninh đã tích cực phối hợp với các sở ban ngành có liên quan trên địa bàn tỉnh, xây dựng kế hoạch, chương trình cho lộ trình chuyển đổi truyền dẫn, phát sóng số mặt đất, làm việc với các công ty, đơn vị doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực cung cấp dịch vụ viễn thông.
Để việc chuyển đổi hạ tầng truyền dẫn phát sóng truyền hình mặt đất từ công nghệ tương tự sang công nghệ số diễn ra đúng tiến độ và hiệu quả.
Ngoài ra, công tác thông tin tuyên truyền cho người dân về số hóa truyền hình cũng được đẩy mạnh.
Rất là đa dạng. Một là trên các cơ quan báo chí tuyên truyền, hai là tuyên truyền bằng trực quan. Thế thì đối với các cơ quan báo chí tuyên truyền thì chúng tôi tuyên truyền gồm có nhiều thời điểm và theo những cái nội dung không những chỉ đạo của bộ mà nội dung phải phù hợp với của tỉnh. Thế chúng tôi tuyên truyền là đến tận nhân dân các thôn xóm thông qua cái đài truyền thanh cơ sở. Thế về cái tuyên truyền trực quan thì chúng tôi đã dành một cái lượng kinh phí không nhỏ để in 50.000 tờ rơi, 3.000 cái áp phích để phát cho nhân dân cũng như dán ở một số cái điểm công cộng để nhân dân có thể biết được. Song song với công tác thông tin tuyên truyền cho người dân về số hóa truyền hình.
Hỗ trợ đầu tư thu truyền hình số cho các hộ nghèo, cận nghèo tại tỉnh Bắc Ninh cũng đã được hoàn thành đúng tiến độ.
Theo số liệu thống kê trên địa bàn xã Hòa Long, tỉnh Bắc Ninh có 159 hộ nghèo, trong đó có 76 hộ cận nghèo và 83 hộ nghèo tính đến trước ngày 30 tháng 12 năm 2016.
Toàn bộ các hộ gia đình này đã được cung cấp đầy đủ bộ thiết bị đầu thu, anten để có thể theo dõi truyền hình số mặt đất.
Trước đó, Bộ Ngoại giao Nga đã đề xuất lên Tổng thống Vladimir Putin về kế hoạch trục xuất 35 nhà ngoại giao Mỹ nhằm đáp trả các biện pháp trừng phạt của Washington.
Tiến trình thực thi Brexit, tức Anh rời khỏi Liên minh châu Âu EU, lại đang phải đối mặt với một thách thức pháp lý mới.
Liên quan tới khiếu nại yêu cầu Quốc hội nước này cũng phải phê chuẩn việc rút Anh khỏi khu vực kinh tế châu Âu EEA.
Một cơ chế cho phép 31 nước châu Âu trong và ngoài EU miễn thuế thương mại và tự do đi lại.
Yêu cầu này vừa được đưa ra tại.
Tòa án hành chính thuộc Tòa Thượng thẩm Anh.
Theo người phát ngôn của Thủ tướng Theresa May, một khi Anh rời khỏi EU, London sẽ tự động ngừng tư cách thành viên khu vực kinh tế châu Âu EEA.
Tuy nhiên, khiếu nại trên yêu cầu việc đưa nước Anh ra khỏi khu vực này cần nhận được sự phê chuẩn riêng của Quốc hội.
Tất cả 28 nước thành viên EU đều nằm trong EEA, cùng Iceland, Na Uy và Liechtenstein.
Tòa thượng thẩm cho biết một thẩm phán độc lập sẽ xem xét yêu cầu trên.
và quyết định khả năng tòa án này.
Có thể tiến hành một cuộc điều trần hay không.
Một nguồn tin cho biết yêu cầu mở một phiên tòa là do nhóm chuyên gia cố vấn thân EU có tên British Influence đề xuất.
Khi cho rằng việc chính phủ tự quyết định kế hoạch rời EEA và EU là hành động bất hợp pháp.
Theo đó, British Influence tuyên bố cần làm rõ các thủ tục tư pháp liên quan.
Cảnh sát quốc gia Indonesia đã đưa ra dự báo mối đe dọa của chủ nghĩa khủng bố sẽ leo thang ở nước này trong năm 2015.
Khi vẫn còn nhiều phiến quân ở ngoài vòng pháp luật.
Người phát ngôn cảnh sát quốc gia Indonesia Boy Rafli Amar nêu rõ.
Có những mối đe dọa làm rối loạn an ninh và những mối đe dọa đó có chiều hướng gia tăng.
Đó là chủ nghĩa khủng bố và ma túy.
Tuyên bố trên của ông Boy được đưa ra sau khi Indonesia tiến hành một loạt vụ bắt giữ và tiêu diệt các tay súng bị tình nghi.
Lên kế hoạch đánh bom tự sát quy mô lớn trên toàn quốc trong vài tuần gần đây.
Trong khi đó, Cảnh sát quốc gia Indonesia khẳng định chống khủng bố là một trong các ưu tiên trong năm hai.
Trong những tháng gần đây, các tay súng của tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng đã tiến hành loạt vụ đánh bom.
Liều chết quy mô nhỏ tại Indonesia gây ra nhiều thương vong.
Cảnh sát Indonesia cho biết lực lượng an ninh nước này đang theo dõi sát sao động thái của hơn 50 phiến quân.
Vừa trở về nước sau khi gia nhập IS tại Iraq và Syri.
Tác động đến nhiều lĩnh vực, thì chính phủ nước này đã hạ dự báo tăng trưởng kinh tế.
Năm 2017 từ 3% xuống còn 2,6%, trong bối cảnh có nhiều yếu tố gây sụt giảm mạnh hơn dự đoán trong năm.
Chính phủ Hàn Quốc vừa dự báo tăng trưởng kinh tế năm tới từ mức dự báo 3% đưa ra trước đây xuống còn 2,6.
Với nhận định rằng sự hồi phục nhẹ trong xuất khẩu của nền kinh tế lớn thứ tư châu Á này sẽ bị lu mờ.
Trước tình trạng giảm sút nhu cầu trong nước.
Ngoài ra, chính phủ Hàn Quốc còn hạ dự báo tăng trưởng kinh tế năm 2016 từ 2,8% xuống còn 2,6.
Trong bối cảnh có nhiều yếu tố gây sự sụt giảm mạnh hơn dự đoán đã xuất hiện trong năm.
Chúng tôi thường đi du lịch, mua sắm và gặp gỡ bạn bè vào cuối tuần, nhưng bây giờ tất cả đều không có tâm trạng để làm như vậy.
Khi đất nước đã rơi vào một tình trạng như thế.
Mọi người không mua sắm nhiều nữa, việc kinh doanh của chúng tôi gặp rất nhiều khó khăn.
Trong kế hoạch dành cho năm tới, được công bố tại một cuộc họp cấp bộ trưởng tổ chức mới đây tại thủ đô Seoul.
Dưới sự chủ trì của quyền Tổng thống kiêm Thủ tướng Hwang Kyo-ahn.
Chính phủ Hàn Quốc tuyên bố sẽ áp dụng chính sách tài khóa mở rộng hơn nữa.
Nhằm thúc đẩy tăng trưởng và đối phó với những yếu tố bất lợi trong và ngoài nước.
Tuy nhiên, các chuyên gia cũng không mấy lạc quan về những chính sách này.
Vụ bê bối chính trị đã tạo ra những bất ổn cho thị trường.
Và ngay cả khi thúc đẩy các công ty cố gắng bám trụ với những chính sách tài khóa mới.
Thì thị trường chứng khoán vẫn còn nhiều biến động.
Nhiều cơ quan nghiên cứu và tổ chức khác của nhà nước và tư nhân.
Cũng đã hạ mức dự báo tăng trưởng kinh tế của Hàn Quốc trong năm tới.
Trong đó có Viện Phát triển Hàn Quốc, Viện Nghiên cứu Kinh tế Hàn Quốc.
Ngân hàng Trung ương Hàn Quốc và Tổ chức Hợp tác Phát triển Kinh tế OECD.
Cũng hạ mức dự báo từ 3% xuống còn 2,5%.
Năm 2016 với đầy biến động sẽ được bổ sung thêm một giây đặc biệt.
Để bù cho việc trái đất quay chậm.
Đó là thông báo được đưa ra bởi cơ quan giám sát chuyển động xoay của thế giới.
Và các hệ thống tham chiếu chịu trách nhiệm duy trì giờ toàn cầu.
Những quốc gia như Ireland, Iceland, Anh và một số nước Tây Phi.
Sử dụng giờ phối hợp quốc tế UTC sẽ được bổ sung thêm một giây vào phút cuối cùng của năm.
Việc này sẽ làm cho phút cuối cùng của năm 2016 có 61 giây.
Cơ quan giám sát chuyển động xoay của thế giới và các hệ thống tham chiếu IERS.
Chịu trách nhiệm duy trì giờ toàn cầu ra thông báo.
Dây nhuận sẽ giúp đồng bộ giờ thiên văn và giờ UTC.
Vốn cực kỳ ổn định.
và được quyết định bằng đồng hồ nguyên tử từ năm một nghìn chín trăm sáu mươi bảy
Giờ thiên văn thường chạy bất quy tắc và do chuyển động xoay của trái đất quyết định.
Do trái đất mỗi năm đều quay chậm hơn.
Thỉnh thoảng dây nhuận sẽ được bổ sung để điều chỉnh thời gian và cân bằng vòng xoay không đều của trái đất.
khái niệm giây nhuận được áp dụng lần đầu tiên vào năm một nghìn chín trăm bảy mươi hai
Năm dài nhất trong lịch sử với một ngày và 2 giờ nhuận.
Và kể từ đó, số liệu đã ghi lại được 26 giây nhuận thêm vào khoảng thời gian cách nhau.
Có thể chỉ 6 tháng.
Nhưng có khi cũng lên đến 7 năm.
Lần gần đây nhất hiện tượng này xảy ra là ngày 30 tháng 6 năm ngoái.